Năm 2017, cả nước đưa đi được hơn 134.700 lao động, trong đó có hơn 53.300 lao động nữ, chiếm 39.
Vượt 28,3% so với kế hoạch năm và bằng 106,7% so với tổng số lao động đi làm việc ở nước ngoài trong năm hai nghìn mười chín.
Đây là năm thứ tư và cũng là năm kỷ lục đưa số lượng lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài vượt mức 100.000 lao động một năm.
Theo thống kê của Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Một số thị trường xuất khẩu lao động chính của Việt Nam tiếp tục có nhu cầu tuyển dụng lao động cao như thị trường Đài Loan, Trung Quốc, Nhật Bản.
Năm 2018, ngành lao động thương binh và xã hội đặt mục tiêu đưa 110.000 lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Lao động nữ chiếm 40%, giữ vững được một số thị trường truyền thống như Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan, Trung Quốc.
Để làm tốt công tác này trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, thì Cục Quản lý Lao động ngoài nước cần nghiên cứu, tham mưu.
Sửa đổi luật đưa người Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng, đổi mới công tác thanh tra chuyên ngành.
Đồng thời, cần đẩy mạnh việc quản lý doanh nghiệp xuất khẩu lao động.
Chấn chỉnh hoạt động đưa lao động đi làm việc ở nước ngoài với ba tiêu chí.
Chọn đúng người, minh bạch và có kế hoạch khi lao động quay trở về nước.